Được sự hỗ trợ của Bộ đội Biên phòng, các tổ liên kết sản xuất an toàn trên biển ở tỉnh Phú Yên.
Không chỉ giúp nhau khi gặp sự cố, chia sẻ luồng cá, bảo vệ chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Mà còn cùng nhau thực hiện cam kết khai thác có trách nhiệm, trong đó có việc không vi phạm vùng biển nước ngoài.
Đây là những lao động chủ phương tiện, thuyền trưởng tàu cá thuộc tổ liên kết sản xuất an toàn trên biển.
Do đồn biên phòng Hòa Hiệp Nam phụ trách.
Tổ hoạt động theo nguyên tắc cùng nghề, cùng ngư trường, cùng địa bàn cư trú.
Mỗi năm ít nhất hai lần, họ được bộ đội biên phòng cập nhật những thông tin mới nhất liên quan đến nghề cá.
Và được phổ biến các quy định của pháp luật về khai thác có trách nhiệm trên biển. Một lần đi thì 5 thuyền, 7 thuyền để rồi 5 3 chiếc tàu để rồi phối hợp đi. Nhưng có điều kiện đặc biệt là không vi phạm với các cái vùng nước ngoài. Khi đánh bắt thì phải liên lạc trên máy đàm, cái bộ đàm mình phải liên lạc hàng ngày. Để chi ví dụ như anh đánh cái vĩ độ kinh độ đó, nếu mà kết quả thì có thể kêu động.
Ra khơi theo nhóm, mỗi nhóm từ 5 đến 7 tàu cá, mỗi tàu cá trên dưới 10 lao động.
Các tàu đánh bắt gần nhau và thường xuyên thông báo cho nhau vị trí hoạt động trên ngư trường.
Để kịp thời hỗ trợ nhau khi gặp nạn, hoặc chia sẻ luồng cá và nhắc nhở nhau không khai thác sang vùng biển các nước.
Nhờ đó mà hiệu quả đánh bắt của các tổ liên kết thường cao hơn so với các tàu cá khác.
Các cái thành viên trong các tổ đội sản xuất an toàn trên biển người ta còn có cái trách nhiệm là bảo ban nhau.
Như là nhắc nhở nhau trong cái việc làm ăn là chấp hành tốt các quy định của pháp luật.
Và nhất là trong cái việc mà sang vùng biển nước ngoài để khai thác hải sản trái quy định.
Phú Yên hiện có 160 tổ sản xuất an toàn trên biển với hơn 1.300 ngư dân.
Từ khi thành lập đến nay, không có tàu cá nào trong các tổ vi phạm vùng biển nước ngoài.
Nhờ đó, năm 2019, sản lượng khai thác thủy sản trên biển của ngư dân Phú Yên đạt